Một đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề với số tiền giao dịch mỗi ngày hơn 350 triệu đồng.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Bước đầu cơ quan công an xác định 14 đối tượng có liên quan đến đường dây.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Lan và Đặng Thị Lan là hai đối tượng cầm đầu.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ tăng vật gồm 20 điện thoại di động các loại.
Cùng nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động ghi lô đề.
Đường dây lô đề gồm 3 cấp đại lý, hoạt động có tổ chức mang tính chuyên nghiệp.
Số lượng con bạc tham gia trong đường dây rất đông và quy tụ từ nhiều địa bàn trong tỉnh Hà Tĩnh.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch số tiền khoảng 350 triệu đồng.